Vào khoảng 19 h ngày hôm qua tám tháng 8, tại bản Púng, xã Triềng Ngân, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đã xảy ra một vụ đá lăn, hậu quả làm một người tử vong và một người bị thương.
Do mưa nhiều ngày liên tiếp, một khối đá ước tính trên 80 khối đã lăn thẳng vào nhà ông Lò Văn Số nằm sát núi.
Lúc đó trong nhà đang có bốn người, hòn đá gây sập toàn bộ ngôi nhà làm ông Lò Văn Số tử vong tại chỗ.
Cháu trai là Lò Văn Kiên bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã chỉ đạo lực lượng chức năng tổ chức cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời trao tiền hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình bị nạn.
Hội Chữ thập đỏ thành phố cùng các đoàn thể xã Triềng Ngân cũng đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên gia đình.